Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang chủ trì phối hợp với Công an huyện Sơn Động, Công an huyện Việt Yên.
Vừa xác minh làm rõ hai trường hợp có hành vi chuyển cuộc gọi đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an sai quy định.
Từ khoảng tháng 11 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023, hai trường hợp ở địa bàn huyện Sơn Động và huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Vay tiền qua một số app trên điện thoại di động do chậm muộn chưa trả.
Nên các đối tượng của app cho vay tiền này đã sử dụng số điện thoại là sim giác nhắn tin gọi điện đòi nợ.
Ghép ảnh và các thông báo đòi nợ gửi cho bạn bè, người thân của mình.
Thậm chí có trường hợp ở huyện Việt Yên đã trả hết số nợ rồi nhưng các đối tượng vẫn liên tục gọi điện đòi tiền.
Do các đối tượng liên tục gọi điện đòi nợ với tần suất nhiều hơn, gây ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Nên hai trường hợp trên đã tìm kiếm trên mạng và chuyển hướng tất cả các cuộc gọi lạ.
Đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an để không bị làm phiền.
Điều này đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động tiếp nhận, xử lý tin báo của người dân đến đường dây nóng của Bộ Công an.
Hành vi của hai trường hợp trên đã vi phạm quy định thu thập sử dụng thông tin của tổ chức.
Mà không được sự đồng ý theo quy định của pháp luật và mức phạt vi phạm hành chính là từ 5 đến 10 triệu đồng.
Chiều ngày 6 tháng 3, Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh thông tin cụ thể về tình trạng phụ huynh bị lừa gạt.
Chuyển tiền qua điện thoại.
Với lý do là con đang cấp cứu ở bệnh viện Chợ Rẫy cần tiền mổ gấp.
Theo Bệnh viện Chợ Rẫy, trong ngày 6 tháng 3, phòng bảo vệ Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận thêm 5 phụ huynh có con.
Ở độ tuổi từ 2009 đến 2012, học cấp 2 ở nhiều trường trên địa bàn tp hcm.
Trong năm phụ huynh, hai người chuyển tiền vào tài khoản của giáo viên với tổng số tiền ghi nhận là 250 triệu đồng.
Kịch bản chung của những kẻ lừa đảo là gọi điện thoại cho phụ huynh.
Báo tin con phải cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, cần tiền ứng trước để mổ. Một số phụ huynh điện thoại cho nhà trường hoặc giáo viên nhưng.
Không liên hệ được nên nhanh chóng chuyển tiền vì lo lắng.
Cho đến hiện tại đã có 7 nạn nhân bị lừa đảo với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm khuyến cáo nếu gặp trường hợp tương tự.
Phụ huynh có thể liên hệ đến tổng đài qua số điện thoại 028 3855 4137 nhấn phím 0.
Sau đó báo tổng đài viên kết nối với khoa phòng điều trị có liên quan để xác nhận thông tin người nhà nằm viện.
Các khoản viện phí số tài khoản thanh toán của bệnh viện trước khi chuyển khoản.
Quy trình triển khai hỗ trợ bệnh nhân của bệnh viện được thực hiện như thế nào?
Và mạnh thường quân khi muốn hỗ trợ người bệnh cần phải làm gì?
Và sau loạt phóng sự của phát sóng và các bệnh viện cũng cảnh báo.
Bệnh nhân là cần cẩn trọng khi cung cấp thông tin bệnh án cá nhân cho người lạ.
Để tránh các trường hợp sử dụng thông tin bệnh án cá nhân không đúng mục đích, đề nghị bệnh nhân không cung cấp hồ sơ bệnh án cá nhân cho người lạ. Khi có nhu cầu sử dụng và hỗ trợ thông tin, xin vui lòng liên hệ phòng 45 bộ phận hỗ trợ người bệnh hoặc liên hệ với nhân viên y tế khoa phòng nơi đơn vị điều trị để được hướng dẫn. Từ loạt phóng sự đã phát sóng trên truyền hình Công an Nhân dân về dấu hiệu trục lợi từ.

Tuyệt đối là không cung cấp thông tin cá nhân cho những người.

để tìm hiểu thông tin bệnh nhân rất khó kiểm soát

Quá đối với em là khả năng không có. Nhưng mà.
Bác sĩ ở dưới pha có hướng dẫn em là lên phòng công tác xã hội liên hệ trực tiếp với anh Minh. Thì em cũng có là liên hệ với anh Minh và anh Minh cũng có đón nhận tụi em và hướng dẫn.

Thì phải có các cái bước quy trình để quản lý cái vấn đề mà khảo sát cái hỗ trợ người bệnh. Khi mà xác định.

Các thứ thì lúc đó lên kế hoạch để tổ chức hỗ trợ cho người bệnh. Tất cả những cái thông tin bệnh nhân.
bệnh viện còn triển khai nhiều chương trình để hỗ trợ người bệnh
đây là kênh kiểm chứng thông tin an toàn và tinh cậy nhất
khi các mạnh thường quân muốn hỗ trợ người bệnh

Và các thư giới thiệu này đối với người bệnh là phải được bảo mật thông tin và.

Bệnh viện cũng đã bố trí nhân viên làm cả ngày thứ bảy và chủ nhật.
Để tiếp những cái đoàn từ thiện.
Khi các cái cô bác anh chị có nhu cầu hỗ trợ bệnh nhân.
Thì có thể liên hệ trước với phòng công tác xã hội.
Để chúng tôi tiếp đoán đón được cho chu đáo.
Với quy trình chặt chẽ và được sự quản lý của ngành y tế như vậy, việc một đại diện của Data Việt Nam khẳng định các phòng công tác xã hội của bệnh viện đều có vấn đề là sự vu khống, bịa đặt gây ảnh hưởng đến uy tín của các bệnh.
việc một đại diện của đề đa việt nam khẳng định
Là cái phòng công tác xã hội ở các bệnh viện ấy.

những uy tín của các bệnh viện
Quyên góp từ thiện ủng hộ người bệnh là hành động đẹp.
Cần lan tỏa, nhưng khi không phải lời kêu gọi nào.
Cũng xuất phát từ mục đích nhân văn.
Cộng đồng cần hết sức cảnh giác để lòng tốt.
sự chia sẻ của bệnh viện
Của mình không bị lợi dụng và đến được đúng nơi, đúng người.
Đặc biệt là trong bối cảnh ngày càng nhiều chiêu trò.
Kêu gọi từ thiện trên mạng xã hội cũng như ngoài đời thực.
Ngày 6 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Đỗ Thị Yến Phương và Phạm Ngọc Thùy.
Nhân viên xét nghiệm sinh học phân tử thuộc khoa xét nghiệm.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra tại khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Từ năm 2017 đến năm 2021, hai bị can đã có hành vi kê khống.
Nhu cầu sử dụng hóa chất tách chiết, kit xét nghiệm viêm gan B, C, lao.
Để bộ phận mua sắm đặt mua hàng của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Theo các gói thầu được tổ.
Chức đấu thầu rộng rãi và trúng thầu trước đó.
Cụ thể, cấu kết với nhân viên công ty Việt Á làm khống hàng hóa.
Bao bì, nhãn mác giống hàng thật nhưng bên trong là nước lọc.
Thủ tục để bộ phận mua sắm trình ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Thanh toán đầy đủ giá trị lô hàng, trong đó có hàng khống.
Sau đó đề nghị công ty Việt Á chi lại giá trị hàng khống.
Đã thanh toán cho hai bị can để chiếm đoạt tiền của Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Với số tiền khoảng 800 triệu đồng.
Cũng trong ngày 6 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Gò Vấp.
Đã phong tỏa một đoạn đường Nguyễn Oanh, hạn chế phương tiện qua lại.
Để tổ chức khám xét tầng 8 tòa nhà Mộc Gia số 238 242 Nguyễn Oanh.
Phường 17, quận Gò Vấp là trụ sở chính của công ty F88.
Công ty tài chính chuyên cho vay với quy mô lớn.
Việc khám xét nhằm phục vụ quá trình điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo ghi nhận, các khu vực ra vào tòa nhà nói trên đã bị lực lượng chức năng phong tỏa.
Để phục vụ công tác khám xét.
F88 đã thuê tầng 8 và tầng 7 của tòa nhà nói trên để đặt trụ sở vào đầu năm hai nghìn.
Công ty F88 chuyên cho vay tiền, có hàng trăm nhân viên tham gia hồi nợ.
Và trong thời gian qua bị dư luận phản ánh nhiều bức xúc.
Công ty F88 được thành lập vào năm 2013, tự nhận là đơn vị cung cấp dịch vụ tài chính cá nhân.
Cầm đồ có quy mô và tốc độ phát triển nhanh nhất tại.
Công ty có 830 chi nhánh trên toàn quốc.
Thời gian gần đây, Bộ Công an và Công an các tỉnh thành liên tục triệt phá.
Các đường dây thu hồi nợ kiểu xã hội đen.
Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường triển khai nhiều giải pháp.
Đấu tranh phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Thế nhưng từ đầu năm đến nay, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Từng lúc từng nơi vẫn còn diễn biến phức tạp, phản ánh tại địa bàn quận Hai Bà Trưng.
Đây là 5 đối tượng vừa bị công an phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Theo báo cáo điều tra, vì thiếu tiền tiêu xài, các đối tượng đã rủ nhau cùng đi cướp tài sản là xe máy.
Để thực hiện được hành vi, các đối tượng đã phân chia nhiệm vụ và chuẩn bị các loại như gậy ba khúc.
Dao nhọn để đe dọa bị hại.
Chân. Sau đó hẹn từng người ra một để bàn chuyện cướp xe. Em lựa chọn những cái xe đua với cả xe không biển để cướp vì lý do là xe không có giấy tờ với cả dễ tiêu thụ.
Chín đối tượng này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng khởi tố về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong đó có 7 thanh niên là sinh viên các trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Qua mạng xã hội, Đinh Trí Dũng đã lập ra nhóm Ninja để nói chuyện tán gẫu.
Nếu một trong số các thành viên có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Cả nhóm sẽ dùng tuyếp sắt, vỏ bia, gậy bóng chày hẹn đối phương đi đánh nhau.
Ngày 14 tháng 2, khi nhóm Ninja có mâu thuẫn với nhóm Minh Anh trên mạng xã hội.
Và một nhóm do Hoàng Công Phúc cầm đầu.
Các đối tượng đã diễu qua nhiều tuyến phố để gặp nhau giải quyết mâu thuẫn.
Kết quả của buổi hỗn chiến, nhóm của Phúc dùng tuyếp sắt gắn dao nhọn chém vào hai người trong nhóm Ninja.
Khiến hai người bị thương nặng.
Qua khảo sát cũng như đánh giá.
Một số các sinh viên của các trường là ngoại tỉnh.
Đến học và thuê trọ trên địa bàn mà đã thành lập những cái nhóm hội và hẹn đánh nhau, gây mất an ninh trật tự.
Trong đó đánh giá rằng về nhận thức pháp luật đối với lại các sinh viên các trường là cũng chưa toàn diện và chưa đầy đủ.
Các đối tượng này có độ tuổi rất trẻ, ham vui chơi, đua đòi và thiếu hiểu biết pháp luật.
Nên chỉ cần kích động là sẽ nảy sinh ra các hành vi gây mất an ninh trật tự.
Tuy nhiên, với tinh thần quyết tâm giữ vững địa bàn.
Thời gian qua, Công an quận Hai Bà Trưng đã nhanh chóng điều tra xác minh.
Làm rõ và khởi tố các vụ án, bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
pháp luật gây rối gây mất an ninh trật tự gây dữ luật xấu trong nhân dân để xử lý nghiêm trước pháp luật
Từ các vụ việc trên cho thấy, cần phải có chế tài mạnh đối với các trường hợp vi phạm để đảm bảo tính răn đe, phòng ngừa chung.
Về giải pháp lâu dài, cần phải tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho thanh thiếu niên.
Nhằm phát hiện ngăn chặn các nhóm thanh thiếu niên có dấu hiệu nhen nhóm làm côn đồ nhí trên địa bàn.
Đồng thời cần kết hợp hài hòa trong việc giáo dục hoàn thiện nhân cách cá nhân, trang bị kỹ năng sống, kỹ năng điều chỉnh cảm xúc cho các em.
Từ đó sẽ loại bỏ được các ý nghĩ tiêu cực, giúp các em định hướng đúng đắn trong suy nghĩ và hành động.
Từ ngày 1 tháng 3 vừa qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động.
Thành lập các tổ công tác tuần tra kiểm soát, lập các chốt kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Sau 5 ngày ra quân đã phát hiện lập biên bản xử lý.
Trường hợp vi phạm. Từ 18 giờ đến 23 giờ hàng ngày, hai tổ công tác sẽ phối hợp tuần tra lưu động tại những địa bàn tập trung nhiều cơ sở dịch vụ ăn uống.
Giải trí như nhà hàng, quán nhậu, quán karaoke và các tuyến đường trong nội ô thành phố Huế.
Tuyến đường chính tại trung tâm các huyện, thị xã, những địa bàn thường xảy ra tai nạn giao thông.
Tổ công tác sẽ kiểm tra xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ tham gia giao thông.
Đồng thời xử lý nghiêm các hành vi gây mất trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, lạng lách đánh võng, đua xe trái phép.
Sau 5 ngày ra quân cao điểm xử lý vi phạm về nồng độ cồn, từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 3 năm 2023.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện và xử lý 101 trường hợp vi phạm, tạm giữ 11 xe ô tô, 90 xe mô tô vi phạm.
Đợt cao điểm xử lý vi phạm về nồng độ cồn sẽ được triển khai thực hiện từ ngày 1 tháng 3 đến hết năm 2023. Kính thưa quý vị, trong.
Các chuyên án triệt xóa ổ nhóm tội phạm đòi nợ thuê núp bóng công ty luật vừa được Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp Công an thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và công an tỉnh Tiền Giang triệt xóa.
Các đối tượng đã thành lập ra hàng loạt công ty để hoạt động phạm pháp và điều đó cho thấy lỗ hổng trong khâu hậu kiểm.
Kéo theo những vấn đề phức tạp gây khó khăn cho cơ quan chức năng khi điều tra xử lý.
Trong chuyên án, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an tp hcm khám xét công ty luật trách nhiệm hữu hạng Pháp Việt tại quận Tân Bình, tp hcm.
Và khởi tố tạm giam hơn 30 đối tượng.
Cơ quan điều tra xác định công ty này đăng ký kinh doanh hoạt động trợ giúp pháp lý.
Nhưng trên thực tế chỉ tuyển lao động phổ thông để thực hiện việc đe dọa khủng bố người khác nhằm cưỡng đoạt hàng nghìn tỷ đồng.
Công ty Luật Pháp Việt là thành lập tháng 8 năm.
Với mục đích là để hợp tác cung cấp dịch vụ thu hồi nợ cho các đối tác là.
Công ty tài chính và ngân hàng.
Khi thành lập, các đối tượng thuê bà Lê Thị Tuyết.
Sinh năm 1985, ngụ quận 1, tp hcm, làm giám đốc.
Vì bà Tuyết là luật sư nên đủ điều kiện pháp lý mở công ty luật.
Còn trực tiếp điều hành công ty Pháp Việt với hơn 200 nhân viên là đối tượng Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng.
Theo quy định của luật luật sư á, thì đối với cái tổ chức hành nghề luật sư thì được cung cấp các dịch vụ pháp lý.
Để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho tổ chức cá nhân.
Đối với những cái công ty mà mượn danh nghĩa công ty luật, với danh nghĩa luật để thực hiện các hành vi mà đòi nợ thuê.
Ký kết cái hợp đồng dịch vụ để thực hiện xử lý các vấn đề nợ thuê ở các tổ chức cá nhân khác.
Thì đây không phải là cái trường hợp là cung cấp các hoạt động dịch vụ pháp lý của luật sư.
Tổ chức này mượn danh nghĩa luật sư hay là tổ chức hành nghề luật sư để thực hiện các hành vi trái pháp luật.
Thì đây là cái hành vi trái pháp luật.
Còn tại chuyên án do Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Triệt xóa tổ chức đòi nợ thuê, núp bóng doanh nghiệp, cầm đầu là đối tượng Trần Hồng Tiến.
Công an xác định các đối tượng đã thành lập 7 công ty với nhiều tên gọi khác nhau.
Như công ty mua bán nợ DSP, công ty thu hồi nợ CR, công ty luật Kiên Cường.
Sau đó thuê 119 đối tượng để thực hiện khủng bố tinh thần, thu nợ cho các công ty có nhu cầu.
Từ khi luật đầu tư sửa đổi quy định cấm các doanh nghiệp dịch vụ đòi nợ thuê có hiệu lực.
Thì nổi lên tình trạng một số ngân hàng, một số công ty tài chính được cấp phép hoạt động cho vay.
Có quy định chặt chẽ về việc xử lý và thu hồi pháp luật.
Tuy nhiên, quá trình thu hồi nợ đối với các khoản vay khó đòi, nhất là khoản vay tín chấp.
Thì một số ngân hàng và công ty tài chính kết hợp với một số văn phòng và một số công ty.
Lấy danh nghĩa là tư vấn pháp lý và gọi điện là đe dọa.
Cũng như là gọi điện với những người thân trong gia đình của người vay.
Và cắt ghép các hình ảnh đăng tải lên mạng.
Mục đích là bôi xấu, bôi nhọ và hạ uy tín để người vay buộc phải trả tiền còn nợ của các ngân hàng.
Tất cả các tổ chức cá nhân với tinh thần là thượng tôn luật pháp.
Là phải chấp hành nghiêm luật pháp, không phải vì một cái gì.
Không phải là cái việc mà tôi cho anh nợ mà anh được quyền dùng tất cả các cái thủ đoạn hoặc các hành vi.
Mà không được pháp luật cho phép mà anh làm cái điều đó là anh vi phạm pháp luật.
Mặc dù người ta là những người vay nợ anh, nhưng.
Không được phép, luật không cho phép.
Như vậy, bất cứ doanh nghiệp đơn vị nào núp bóng với danh nghĩa công ty bảo vệ tư vấn luật.
Mua bán nợ, ủy quyền đòi nợ, sử dụng nhân viên đòi nợ thuê, liên kết với doanh nghiệp cơ sở cho vay.
Để thực hiện hoạt động đòi nợ thuê là trái pháp luật và bị nghiêm cấm.
Những công ty này thực hiện cái hành vi trái pháp luật.
Nhưng mà đến khi hậu quả thì lúc đó thì cơ quan chức năng mới biết được, phát hiện.
Thì đây là cái công tác hậu kiểm về sau. Đó. Thế.
Cho nên chính vì vậy mà trong trường hợp này là tôi cho rằng là cần nên phải thường xuyên kiểm tra, thanh tra.
Để xem xét những cái dấu hiệu nghi ngờ để xử lý vấn đề mà hoạt động trái pháp luật.
Đặc biệt là mượn danh đứng ra, cái người được thuê đứng ra làm giám đốc mượn danh.
Để núp bóng những cái loại hình doanh nghiệp để thực hiện vấn đề hoạt động trái pháp luật.
Liên quan đến những đường dây tổ chức tội phạm núp bóng công ty luật để đòi nợ thuê có dấu hiệu cưỡng đoạt tài sản.

Cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xem xét trách nhiệm của các tổ chức tín dụng, ngân hàng thương mại cổ phần để xử lý vi phạm nếu có.